Tiến sĩ bác sĩ Lưu Ngân Tâm, trưởng khoa dinh dưỡng Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Đã điều trị thành công ca bệnh mà không cần can thiệp kỹ thuật cao hay phẫu thuật lại.
Trước đó, người bệnh phẫu thuật cắt thực quản do ung thư.
Vài ngày sau xuất hiện tràn dịch dưỡng chấp màng phổi với dẫn lưu 2 lít dịch mỗi ngày.
Bệnh nhân được điều trị nội khoa dinh dưỡng phục hồi chức năng nhưng tình trạng vẫn không cải thiện.
Ngay sau đó, bệnh viện đã tổ chức hội trần liên khoa với phác đồ.
Bao gồm tắt mạch bạch huyết qua can thiệp nội mạch, can thiệp dinh dưỡng chuyên biệt, nội khoa và phục hồi chức năng.
Tuy nhiên, phương pháp tắc mạch bạch huyết không thực hiện được do bất thường về giải phẫu học của ống ngực.
Và sự thay đổi mạch bạch huyết sau phẫu thuật thực quản.
Người bệnh được điều trị bảo tồn chế độ dinh dưỡng chuyên biệt, kháng sinh phục hồi chức năng.
Nếu không ổn sẽ xem xét điều trị bằng phương pháp phẫu thuật.
Theo bác sĩ Tâm, trong khuyên cáo điều trị giả dưỡng chất, chế độ dinh dưỡng qua tiêu hóa chuyên biệt.
Giúp giảm dịch dò và góp phần lớn vào điều trị thành công.
Một đến 2 ngày áp dụng phác đồ này cho bệnh nhân, dịch dẫn lưu màng phổi đã giảm từ 2 lít một ngày xuống còn 100 ml trên một ngày.
Một tuần sau, bệnh nhân được rút ống dẫn lưu mà không cần can thiệp bằng phẫu thuật.
Để phác đồ điều trị hiệu quả, bác sĩ Tâm cho biết có ba yếu tố quan trọng.
Thứ nhất, đủ năng lượng, đạm làm giảm tiết dịch giò.
Thứ hai, chế độ ăn lỏng qua miệng không ảnh hưởng đến việc lành miệng nối sau phẫu thuật cắt thực quản.
Và chế độ dinh dưỡng qua hỗng tràng dễ tiêu hóa hấp thu.
Cuối cùng, sự tuân thủ tuyệt đối của người bệnh, thân nhân bệnh nhân với chế độ điều trị dinh dưỡng này.
Bác sĩ Tâm nói, những ngày đầu do nhiều yếu tố khách quan nên chưa nhận được sự phối hợp tuyệt đối.
Từ người nhà và bệnh nhân, tỷ lệ do dịch có giảm tuy nhiên không đáng kể.
Bác sĩ Tâm cũng cho biết, với bệnh nhân trải qua phẫu thuật lớn, thời gian nằm viện trong 3 tuần.
Nhưng chỉ giảm 2 kg, tình trạng dinh dưỡng gần như ổn định và kết quả đáng mừng.
Chỉ bằng chế độ ăn qua miệng, ống thông ruột non không quá 150 đồng một ngày.
Đem đến hiệu quả điều trị tích cực cho bệnh nhân.
Nếu can thiệp bằng kỹ thuật cao hay phẫu thuật thì ngoài gánh nặng chi phí y tế.
Người bệnh sẽ phải đối diện với các rủi ro khác.
Cũng theo các bác sĩ, bệnh tràn dịch màng phổi hay còn gọi là hội chứng tràn dịch màng phổi.
Là tình trạng tích tụ chất lỏng, có thể là dịch hoặc máu, trong khoang trống giữa hai màng phổi.
Màng phổi thành và màng phổi tạng vượt quá mức cho phép.
Đây là một tình trạng nguy hiểm đòi hỏi phải được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Để tránh các biến chứng nghiêm trọng như phù phổi, xẹp phổi hay mủ màng phổi.
Nguyên nhân gây ra tràn dịch măng phổi bao gồm một số bệnh ung thư.
Ung thư phế quản, ung thư thực quản, phổi, mang phổi, tiên lượng phát.
Hay do di căn nhiều ảnh hưởng đến quá trình thoát nước của màng phổi.
Các tế bào ung thư sẽ xâm lấn vào khoang màng phổi, làm tăng lượng chất lỏng trong khoang màng phổi.
Tích tụ lại nhiều hơn, từ đó dẫn tới phổi bị tràn dịch.
Nhiễm trùng, hệ thống miễn dịch đối với các tế bào tác nhân gây hại bằng cách giải phóng các chất gây viêm.
Từ đó những chất này có thể kích thích tế bào trong màng phổi tạo ra chất lỏng.
giúp bảo vệ màng phổi và ngăn ngừa sự lan rộng của nhiễm trùng.
Tuy nhiên, quá trình này có thể làm tăng tính thấu mao mạch phổi do tác động của các chất gây viêm.
Dẫn tới tích tụ lượng lớn chất lỏng trong màng phổi, gây ra tràn dịch màng phổi.
Các bệnh tự miễn. Bệnh tự miễn xảy ra khi hệ thống miễn dịch mất khả năng phân biệt tế bào trong cơ thể.
Với chất có hại, từ đó dẫn tới hệ thống miễn dịch bị tấn công nhầm vào tế bào khỏe mạnh.
Và màng phổi là cơ quan dễ bị ảnh hưởng. Phản ứng viêm làm tích tụ chất lỏng và gây tràn dịch màng phổi.
Thuyên tắc phổi, đây là tình trạng tắc nghẽn động mạch và mao mạch phổi.
Ảnh hưởng đến quá trình trao đổi khí và lưu thông máu.
Áp lực trong mạch máu tăng làm ứ động chất lỏng tại khoang màng phổi gây tràn dịch màng phổi.
Tràn dịch màng phổi có thể là biến chứng của nhiều bệnh lý khác như.
Suy tim, chức năng tim suy giảm khiến tim bơm tống máu hết, từ đó làm máu bị ứ động ở trong phổi.
Và dịch thoát ra khỏi máu đi vào khoang phổi gây ra tràn dịch ở màng phổi.
Sơ gan cổ trướng, dịch cổ trướng thấm vào khoang màng phổi thông qua lỗ cơ hành.
Sơ gan cũng làm giảm albumin máu dẫn tới áp lực keo huyết tương, giảm khả năng giữ nước.
Trong mạch máu tạo điều kiện cho tràn dịch màng phổi xuất hiện dễ dàng hơn.
Hội chứng thận hư, giảm áp lực thể tích trong lòng mạch cộng với tăng thể tích tuần hoàn.
Gây ra tràn dịch khoang màng phổi.
Các triệu chứng thường gặp khi mắc bệnh tràn dịch màng phổi bao gồm đau ngực.
Ho khan, ho có đờm, sốt, mệt mỏi, khó chịu, chán ăn, khó thở, hụt hơi, thở gấp.
Thở nặng khó, chỉ hô hấp dễ dàng khi ngồi thẳng hoặc đứng thẳng.
Biến chứng nghiêm trọng có thể xảy ra khi tràn dịch màng phổi bao gồm.
Tràn dịch màng phổi cấp tính nếu không được xử trí kịp thời có thể gây ra tử vong.
Và chèn ép phổi, giảm khả năng hô hấp gây thiếu oxy.
Phù phổi, dịch trong phổi, do dịch thoát ra quá nhanh trong quá trình chọc dò lồng ngực.
Xẹp phổi, lượng dịch tích tụ ở trong khoang màng phổi sẽ tạo ra áp lực cản trở.
Không cho dòng khí huyết lưu thông tới các tế bào năng ở trong phổi gây ra xẹp phổi.
Nhiễm trùng hoặc chảy máu. Tràn dịch măng phổi là điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
và có thể dẫn tới nhiễm trùng.
Bên cạnh đó, các mao mạch trong phổi sẽ bị tổn thương do áp lực để lại tràn dịch màng phổi.
Có thể dẫn tới chảy máu.
Mù màng phổi, tình trạng này là do sự tổn thương của viêm màng phổi liên kề.
Gây ra sự tích tụ mủ và chất lỏng trong khoang màng phổi.
Các xét nghiệm và chẩn đoán hình ảnh thường được sử dụng để chẩn đoán và đánh giá tràn dịch màng phổi bao gồm.
Chụp X quang ngực, đây là phương pháp chẩn đoán hình ảnh thường được dùng nhất.
Để kiểm tra sự tồn tại của dịch trong khoang màng phổi.
Xét nghiệm dịch màng phổi nhằm xác định chính xác loại dịch, máu hay mủ.
Chụp CT mạch xác định sự tồn tại của dịch trong khoang màng phổi một cách chính xác hơn.
Và đánh giá mức độ bị ảnh hưởng của phổi.
Chọc dò lồng ngực, thu dịch từ khoang màng phổi với mục đích xét nghiệm.
Đánh giá tính chất dịch và khả năng gây ra các biến chứng.
Siêu âm ngực nhằm xác định sự tồn tại của xoang dịch màng phổi.
Và đánh giá mức độ bị tổn thương trong phổi.
Nội soi màng phổi có sinh thiết, đưa vào khoang màng phổi một camera.
Để kiểm tra, quan sát màng phổi và có những đánh giá về tổn thương màng phổi.
Sau đó bác sĩ dùng kim sinh thiết để tiến hành sinh thiết mô màng phổi.
Làm xét nghiệm mô bệnh học để chẩn đoán nguyên nhân.
Để ngăn chặn các biến chứng nặng có thể xảy ra.
Người bệnh cần đi khám bác sĩ ngay lập tức khi phát hiện những triệu chứng bất thường như sau.
Khó thở, ho, đau ngực kéo dài và không thuyên giảm.
Mệt mỏi, khó chịu, buồn nôn, chán ăn.
Vết thương dễ bị nhiễm trùng.
Việc điều trị tràn dịch măng phổi kịp thời và hiệu quả là một điều rất quan trọng.
Để ngăn ngừa các biến chứng nghiêm trọng như xẹp phổi và suy hô hấp.
Tràn dịch măng phổi là một bệnh lý nghiêm trọng và cần được chữa trị ngay lập tức.
Để bảo vệ sức khỏe cho bệnh nhân.
Một số phương pháp chữa bệnh tràn dịch màng phổi.
Thứ nhất, chọc hút măng phổi.
Thủ thuật này được thực hiện bằng cách dùng kim tiêm hoặc hút khí trong màng phổi ra ngoài.
Giúp giảm bớt áp lực và cải thiện triệu chứng của bệnh.
Thứ hai, dẫn lưu màng phổi.
Nếu lượng dịch trong màng phổi vẫn ở mức độ chấp nhận được.
Và không gây ra các triệu chứng nghiêm trọng cho bệnh nhân.
Thì việc dẫn lưu màng phổi có thể là phương pháp phù hợp nhất.
Thứ ba, có thể sử dụng thuốc.
Thuốc lợi tiểu và các thuốc trị suy tim được sử dụng để điều trị tràn dịch măng phổi.
Do suy tim sung huyết hoặc nguyên nhân khác.
Thuốc kháng sinh có thể được sử dụng khi có dấu hiệu nhiễm khuẩn.
Thuốc kháng lao nếu là nguyên nhân do bệnh lao.
Hoặc hóa trị nếu xác định tràn dịch màng phổi do ung thư.
Cuối cùng có thể là phẫu thuật.
Khi bệnh nhân không đáp ứng với các phương pháp điều trị trên.
Bác sĩ có thể phải thực hiện nội soi lồng ngực hoặc phẫu thuật lồng ngực.
Nhằm xử lý các tế bào bị tổn thương.
Duy trì một lối sống lành mạnh sẽ giúp bạn nâng cao sức đề kháng.
Giảm thiểu tối đa nguy cơ tràn dịch măng phổi và các biến chứng khác.
Cần phải ăn uống lành mạnh, xây dựng một chế độ ăn uống lành mạnh.
Và cân bằng với nhiều rau xanh, trái cây, protein nạc.
Hạn chế đường, chất béo và sử dụng rượu bia duy trì cân nặng hợp lý.
Tăng cường luyện tập thể dục thể thao.
Huyết áp cao làm tăng nguy cơ tràn dịch măng phổi.
Tập thể dục có thể giúp ổn định huyết áp, giảm căng thẳng và lo lắng.
Đồng thời cải thiện sức khỏe thể chất và tinh thần.
Duy trì lối sống lành mạnh, sinh hoạt điều độ, ăn uống đúng giờ.
Đủ bữa, đi ngủ sớm và dậy sớm, tránh phá vỡ nhịp sinh học tự nhiên.
Bỏ thuốc lá hoặc hạn chế với môi trường có người hút thuốc lá.
Hạn chế làm việc, sinh hoạt ở nơi có môi trường ô nhiễm, cải thiện môi trường sống.
Cần phải duy trì một lối sống lành mạnh, sinh hoạt điều độ.
Ăn đúng giờ đủ bữa, đi ngủ sớm, tránh phá vỡ nhịp sống sinh học tự nhiên.
Cần để kiểm tra sức khỏe thường xuyên.
Bạn nên đi khám sức khỏe 6 tháng một lần để phát hiện các bệnh lý bất thường.
Và có phương pháp điều trị hiệu quả.
Cần phải cách ly giữ khoảng cách an toàn, dùng thuốc phòng khi tiếp xúc với người bệnh nhân lao.